Phòng họp không giấy, mô hình họp hành phi giấy tờ sẽ được Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh triển khai để cải cách hành chính của thành phố trong 6 tháng cuối năm 2020.
Trong 6 tháng cuối năm 2019, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ triển khai thực hiện việc tiếp nhận giải quyết hồ sơ, đánh giá hài lòng việc giải quyết thủ tục hành chính tại ba cấp.
Việc gửi nhận văn bản điện tử, chế độ họp, thử nghiệm mô hình phòng họp không giấy và ứng dụng giao việc tức thời và nhắc việc thông minh.
Chế độ báo cáo xây dựng chính quyền điện tử của thành phố.
Thành phố cũng sẽ triển khai tinh giản biên chế và hoàn thiện các nội dung về ủy quyền quản lý cán bộ công chức viên chức.